Bộ Y tế vừa đề nghị ba bệnh viện ở tp hcm hỗ trợ đào tạo trong việc điều trị người mắc COVID-19 tại Quảng Nam.
Để tăng cường năng lực cho Quảng Nam sớm khắc phục tình trạng lây lan của dịch bệnh.
Ba bệnh viện là Bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm và Bệnh viện Nhiệt đới Tp Hcm.
Được Bộ Y tế đề nghị hỗ trợ đào tạo và trực tiếp tham gia điều trị người bệnh COVID-19 tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Cùng với Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam đang điều trị 16 ca mắc.
Tỉnh Quảng Nam còn hai bệnh viện đang điều trị bệnh nhân COVID-19 là Bệnh viện Đa khoa khu vực tỉnh Quảng Nam 10 ca.
Và Bệnh viện Đa khoa khu vực miền núi phía Bắc tỉnh Quảng Nam 1 ca.
Để tiếp sức cho các tỉnh miền Trung, trước đó các đội phản ứng nhanh của Bệnh viện Chợ Rẫy.
Với nhiều chuyên gia hàng đầu đã lên đường hỗ trợ các bệnh viện tại Đà Nẵng.